Thủ tướng Chính phủ vừa thống nhất chi hỗ trợ tỉnh Cà Mau 70 tỷ đồng để phục vụ cho công tác khắc phục xử lý các sự cố xảy ra do tình hình hạn hán xâm nhập mặn trên địa bàn.
Trước đó, tỉnh Cà Mau cũng đã đề xuất Trung ương hỗ trợ gần 192 tỷ đồng để phòng chống hạn hán, phục vụ sản xuất và sinh hoạt mùa khô năm 2020.
Tình hình hạn hán xâm nhập mặn trên địa bàn tỉnh Cà Mau đến thời điểm này đã gây thiệt hại nghiêm trọng đến mọi mặt đời sống kinh tế xã hội của người dân, tập trung tại các vùng ngọt hóa, huyện Trần Văn Thời, U Minh, Thới Bình.
Qua rà soát, có hơn 19.000 hectare diện tích lúa bị thiệt hại do ảnh hưởng bởi hạn hán xâm nhập mặn, trong đó gần 7.000 hectare mức độ thiệt hại từ 30 đến 70%, hơn 12.000 hectare mức độ thiệt hại trên 70%.
Hạn hán cũng đã gây nên tình trạng sụt lún đất.
Trên địa bàn tỉnh, khi đã xảy ra 5 điểm sụt lún trên tuyến đường Tắc Thủ, Vàm Đá Bạc và tuyến đê biển Tây, đoạn Đá Bạc hướng về kênh mới với tổng chiều dài 215 m.
Ngoài ra, các tuyến giao thông nông thôn bị sụt lún với tổng chiều dài 24.074 m.